Là tâm điểm trong đợt bùng phát dịch của lần này, Bắc Giang đã trải qua 45 ngày chống dịch.
Và vừa kết thúc đợt cao điểm 14 ngày tổng tiến công dập dịch với mục tiêu là sau ngày 21.